Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, kể từ đầu tháng 8 năm 2018, thành phố Hà Nội sáp nhập toàn bộ trung tâm dân số kế hoạch hóa gia đình của các quận, huyện, thị xã về trung tâm y tế quận, huyện, thị xã và bắt đầu vận hành trung tâm y tế đa chức năng.
Thực hiện nghị quyết 19 của Trung ương về việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy, thu gọn đầu mối trong lĩnh vực y tế, hiện một số địa phương đã có quyết định sáp nhập trung tâm dân số vào trung tâm y tế.
Riêng Hà Nội đã hoàn thành xong việc sáp nhập 30 trung tâm dân số của các quận, huyện, thị xã vào trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, vận hành theo mô hình trung tâm đa chức năng nhưng giữ nguyên tên gọi là trung tâm y tế.
Theo đó, quá trình sáp nhập sẽ.
Thực hiện theo hình thức bàn giao nguyên trạng toàn bộ tổ chức bộ máy, cơ sở vật chất, trang thiết bị, nguồn tài chính.
Giám đốc các trung tâm dân số kế hoạch hóa gia đình của các quận, huyện, thị xã sau khi sáp nhập về trung tâm y tế sẽ giữ chức vụ phó giám đốc trung tâm y tế.